Tại Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao vừa có buổi làm việc với lãnh đạo và cán bộ chủ chốt của thành phố.
Thông tin về tình hình thế giới, kết quả công tác đối ngoại và tình hình Biển Đông.
Tại buổi làm việc, Bộ Ngoại giao cho biết trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều biến động.
Việt Nam vẫn giữ được môi trường hòa bình, thuận lợi để phát triển, xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với các nước lớn, nước láng giềng, khu vực.
Về những diễn biến phức tạp trên Biển Đông thời gian gần đây, quan điểm của Việt Nam là kiên quyết, kiên trì, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Tuân thủ theo luật pháp quốc tế, kết hợp giữa đấu tranh với hợp tác, bảo đảm lợi ích dân tộc, giữ vững chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ.